Cách đây vài phút, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án đối với 20 bị cáo.
Trong vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Theo đó, ông Tất Thành Cang, cựu phó bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhận 10 năm tù.
Ông Tề Trí Dũng 20 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, hồ sơ vụ án, nội dung thẩm vấn công khai tại tòa cho thấy.
Ông Cang với vai trò phó bí thư trực tiếp chỉ đạo hoạt động văn phòng thành ủy.
Có vốn góp tại Sadeco phải hiểu và nắm rõ các quy định về quản lý kinh doanh.
Sử dụng vốn nhà nước ra bên ngoài.
Tuy nhiên, khi văn phòng xin ý kiến về việc chuyển nhượng cổ phần tại Sadeco.
Với giá 40.000 đồng một cổ phần, bị cáo đã không chỉ đạo Phạm Văn Thông.
Phó chánh văn phòng phải thực hiện theo quy định đấu giá.
Thẩm định giá. Hành vi này của ông Cang đã tạo điều kiện cho Tề Trí Dũng.
Thực hiện việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà nước.
Đánh giá sai phạm của ông Cang là nguồn cơn Sadeco bán cổ phần giá rẻ.
Thiệt hại 669 tỷ đồng.
Song tòa cũng ghi nhận nhiều tình tiết giảm nhẹ cho cựu phó bí thư.
Tòa tuyên phạt ông Tất Thành Cang mức án 10 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Đối với Tề Trí Dũng, hội đồng xét xử cho rằng bị cáo là chủ tịch hội đồng quản trị.
Trực tiếp chủ trì nhiều cuộc họp và ký nghị quyết thông qua việc chuyển nhượng.
triệu cổ phần của sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Dũng biết việc chuyển nhượng cổ phần Sadeco có vốn nhà nước phải qua đấu giá.
Nhưng lại chỉ đạo cấp dưới sử dụng kết quả thẩm định giá của doanh nghiệp.
Không có chức năng thẩm định, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Bị cáo đã chỉ đạo Hồ Thị Thanh Phúc, tổng giám đốc Sadeco là cấp dưới.
Chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân đi nước ngoài trái quy định.
Gây thất thoát hơn 2,1 tỷ đồng và tham ô 4,6 tỷ đồng từ quỹ thù lao khen thưởng của công ty.
Tòa tuyên phạt bị cáo Dũng 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và 9 năm tù về tội tham mô tài sản, tổng hợp 20 năm tù.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc giúp sức tích cực cho bị cáo Dũng trong tất cả các sai phạm.
Tòa tuyên phạt 10 mười một năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí, 9 đến 10 năm tù về tội tham ô tài sản, tổng hợp 19 đến 21 năm tù.
17 bị cáo khác bị truy tố với vai trò đồng phạm của ông Dũng, ông Cang.
Bị đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù treo đến 15 năm tù với vai trò đồng phạm.